xin chào và hẹn gặp lại
Bô Ly Khăm Say Lào, đưa về bến xe nước ngầm Hà Nội để lấy tiền công là 20 triệu đồng. Liên quan đến vụ cướp táo tợn, đối tượng dùng dao đâm một phụ nữ bán hàng.
Tại cửa hàng quần áo ngay giữa thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Qua một ngày đêm tích cực điều tra, vào ngày hôm nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã truy tìm được hai đối tượng và đưa về trụ sở làm rõ vụ việc.
Nam thanh niên cầm dao đâm nữ nhân viên bán hàng là Phạm Minh Kiên, 17 tuổi.
Trú tại Nha Trang, Khánh Hòa. Còn đối tượng nữ đi cùng dàn cảnh mua quần áo.
Để gây ra vụ cướp là Ngô Thị Huyền Phương, 22 tuổi, ở huyện Thường Tín, Hà Nội.
Phương là người yêu của Kiên.
Vụ việc xảy ra tại cửa hàng quần áo ở số 90 đường Ngô Quyền, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 3 tháng 8.
Chị Đặng Thị Thùy Trang là nhân viên bán hàng tại cửa hàng quần áo.
Bất ngờ bị đối tượng dùng dao đâm liên tiếp.
Từ những hình ảnh do camera an ninh ghi lại được, sau một ngày đêm tích cực điều tra.
Lực lượng công an đã làm rõ được hai đối tượng gây ra vụ cướp trên.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã trao trả lại tài sản.
Cho nạn nhân là khách du lịch trong vụ bị đối tượng Nguyễn Trung Thoảng.
Sinh năm 1995, trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, cướp giật ba lô.
Tại đường Hồ Tùng Mậu, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Trước đó, đối tượng Thoảng đã đi xe máy thì phát hiện một phụ nữ đang ngồi trước sảnh khách sạn Thanh Loan.
Thoảng đi vào trong khách sạn giả vờ hỏi giá phòng.
Lợi dụng sự sơ hở của nữ du khách, Thoảng đã giật ba lô rồi lên xe máy tẩu thoát.
Khi chạy đến đèo Pren, đối tượng mở ba lô lấy một điện thoại iPhone.
Triệu đồng tiền mặt cùng một số giấy tờ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Đà Lạt đã nhanh chóng tổ chức truy xét.
Và bắt giữ được đối tượng Thoảng tại một khách sạn.
Tiếp theo là thông tin về một vùng áp thấp đã hình thành trên khu vực Biển Đông.
Vào ngày hôm nay, trên giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực giữa Biển Đông.
Đã hình thành một vùng áp thấp và dự báo trong 24 giờ tới.
Vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 5 km một giờ.
Và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực giữa Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông mạnh, có gió giật mạnh cấp 8.
Giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Cho nên trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa và vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm cả quần đảo Trường Sa.
Các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rông mạnh, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn tại miền Bắc trong những ngày qua thì liên tục hứng chịu những trận mưa lớn và mưa lớn được cảnh.
Báo tiếp tục còn diễn ra trong những ngày tới.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 20 23 độ vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ trong đêm qua và ngày hôm nay.
Ở Bắc Bộ đã có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Hiện nay, rãnh áp thấp và vùng xoáy thấp đã suy yếu hình thành giải hội tụ nhiệt đới.
Đi qua khu vực giữa Biển Đông với đới gió Đông Nam duy trì ở Bắc Bộ.
Dự báo do ảnh hưởng của đới gió đông nam hoạt động với cường độ trung bình.
Trong đêm nay và sáng mai, các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày mai, mưa ở miền Bắc sẽ giảm dần, cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 1.
Vào chiều ngày hôm nay, ngày 5 tháng 8, các trường đại học trong cả nước đã bắt đầu công bố điểm chuẩn.
Và đây là thông tin đang được hàng triệu học sinh và phụ huynh chờ đợi.
Tính đến 17 giờ chiều ngày hôm nay, 15 trường đại học đã công bố điểm chuẩn và danh sách thí sinh trúng tuyển.
Trong đó có 4 trường đưa ra chuẩn đầu vào dựa trên kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia là.
Đại học Ngoại thương, Đại học Sư phạm Kỹ thuật Vinh, Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp Hcm và Đại học Nha Trang.
Trong đó Đại học Ngoại thương ở cả ba cơ sở lấy điểm trúng tuyển từ
Đại học Bách khoa Hà Nội lấy điểm trúng tuyển từ 18 đến 25.
Danh sách thí sinh trúng tuyển cũng sẽ được cập nhật nhanh trên trang web của các trường.
Thời gian công bố tùy thuộc các trường nhưng phải đảm bảo trước 17 giờ ngày mai, ngày 6 tháng 8.